Tại cảng Dung Quất thuộc khu kinh tế Dung Quất, tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra vụ cháy tàu vận tải dầu đeo làm một người mất tích.
Thông tin ban đầu cho biết khoảng 6 giờ 30 phút sáng nay, tàu chở dầu Trung Thảo mang số hiệu 36 BLC do ông Trương Văn Kiên.
Chú ở tỉnh Hải Dương làm thuyền trưởng, cùng 11 lao động đang neo đậu trên vùng nước cảng biển Dung Quất.
Thì bất ngờ bị cháy và phát ra nhiều tiếng nổ lớn.
Sau khi phát hiện cháy, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Dung Quất đã phối hợp với Cảng vụ Hàng hải Quảng Ngãi.
Tổ chức chữa cháy và giải cứu thuyền viên.
Sau hơn một giờ, đám cháy đã được dập tắt, 11 người trên tàu đã được lực lượng cứu nạn đưa lên bờ an toàn, một thuyền viên mất tích.